Theo kế hoạch, công tác phun khử khuẩn sẽ được hoàn thành trong 7 ngày. Cụ thể, Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Lữ đoàn 87 binh chủng hóa học, Tiểu đoàn phóng hóa 38 Quân khu 7 cùng với lực lượng vũ trang Thành phố Hồ Chí Minh và 21 quận huyện thành phố Thủ Đức đồng loạt phun thuốc khử khuẩn trong phòng chống dịch COVID-19.
Theo kế hoạch, công tác phun thuốc khử khuẩn sẽ được hoàn thành trong 7 ngày. Cụ thể, Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Lữ đoàn 87 binh chủng hóa học, Tiểu đoàn phóng hóa 38 Quân khu 7 cùng với lực lượng vũ trang Thành phố Hồ Chí Minh, 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức đồng loạt phun thuốc khử khuẩn phòng chống dịch COVID-19 quy mô lớn nhất từ trước tới nay.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh. Đợt cao điểm phun tiêu độc khử khuẩn bắt đầu từ ngày 23 tháng 7 đến hết ngày 29 tháng 7.
Sau đó việc phun khử khuẩn sẽ tiếp tục theo yêu cầu, nhiệm vụ được giao.
Địa điểm phun khử khuẩn là toàn bộ thành phố Hồ Chí Minh, mỗi ngày tiến hành phun tiêu độc khử khuẩn từ 2 cho đến 4 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Lực lượng chức năng chuẩn bị 20 xe tham gia và 6 tấn thuốc hóa học để phun khử khuẩn phòng chống dịch mỗi ngày, góp phần giảm thiểu việc phát tán của virus trên địa bàn, nhất là những khu có phong tỏa, khu cách ly, trong các bệnh viện, chợ, chung cư đông người, nhằm sớm đẩy lùi dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.